Và đối tượng Giàng Thị Máy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định truy nã số 04 ngày 20 tháng 11 năm 2021 đối với đối tượng Vàng A Lầu, sinh năm 1989.
Có sẹo thẳng 1 cm, cách 1 cm trên trước lông mày phải.
Và đối tượng Thào Xeo Lử, sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại bản Nà Phung, xã Tân Tiến, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai ra quyết định truy nã số.
Ngày 10 tháng 5 năm 2022 cũng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.